Tại trụ sở báo Nhân dân đã diễn ra hội thảo quốc gia Văn hóa giao thông, trách nhiệm thuộc về ai?
Chương trình do báo Nhân dân phối hợp với Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia tổ chức.
Nhằm trao đổi về thực trạng và các giải pháp nâng cao công tác giáo dục pháp luật an toàn giao thông.
Trong hệ thống giáo dục quốc dân.
Văn hóa giao thông chính là nền tảng để tạo nên một môi trường giao thông an toàn, thân thiện và nhân ái.
Xây dựng văn hóa giao thông tại nước ta đã trở thành một định hướng, mục tiêu quan trọng của Đảng và Nhà nước.
Trong việc thực hiện các giải pháp trọng tâm nhằm kéo giảm tai nạn giao thông.
Hội thảo tập hợp những tham luận, ý kiến của các nhà quản lý, học giả, nhà hoạt động xã hội.
Thuộc nhiều lĩnh vực khác nhau cùng đại diện các sở giao thông vận tải, các thành phố Hà Nội, Đà Nẵng.
Thành phố Hồ Chí Minh cùng trao đổi về thực trạng và các giải pháp cũng như các công tác quy hoạch hạ tầng giao thông.
Khai thác, vận hành, tổ chức hệ thống giao thông nhằm mục đích tham mưu cho chính phủ.
Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia những giải pháp hiệu quả hơn nữa trong việc xây dựng môi trường giao thông nước nhà.